Kính chào quý vị và các bạn.
Trong khoảng 2 ngày tới, các tỉnh thuộc phía Đông Bắc Bộ trời nhiều mây, có mưa nhỏ mưa phùn kèm sương mù.
Riêng các tỉnh vùng núi có khả năng có mưa rào vào đêm và sáng, trời ẩm ướt cả ngày.
Trời ở ngưỡng lạnh với nhiệt độ ngày đêm giao động từ 18 đến 25 độ.
Sang ngày 11, khi khối không khí lạnh suy yếu, nền nhiệt sẽ tăng lên từ 1 đến 2 độ.
Trong khi đó, đối với các tỉnh thuộc Tây Bắc Bộ, phổ biến có mưa vài nơi, vào ban ngày trời nắng.
Nhiệt độ ban trưa có thể tăng lên ngưỡng 25 hai mươi tám độ.
Riêng một số nơi thuộc Điện Biên, Lai Châu có thể xấp xỉ ngưỡng 30, 31 độ.
Với Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh trời nhiều mây, đêm và sáng có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù rải rác.
Còn khu vực từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế, mưa chỉ xảy ra ở diện vài nơi, trưa chiều trời hửng nắng.
Nhiệt độ cao nhất trên toàn khu vực trên đà tăng dần lên ngưỡng 27 ba mươi độ.
Còn đối với các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Trong hôm nay cũng như là 3 ngày tới, thời tiết nhìn chung chưa có nhiều biến động.
Khi mưa chỉ xảy ra ở diện vài nơi, ngày nắng, nhiệt độ ban trưa tăng lên ngưỡng 29 ba mươi hai độ.
Vùng cao Tây Nguyên, 3 ngày tới phổ biến ít mưa, có chăng chỉ xuất hiện mưa cục bộ.
Với lượng mưa nhỏ không đáng kể vào chiều tối và đêm, ban ngày trời có nắng nhiều hơn.
Nhiệt độ ban trưa có thể tăng lên ngưỡng 29 ba mươi hai độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, tại đây thời tiết chủ đạo vẫn là nắng nhiều vào ban ngày.
với nhiệt độ cao nhất 31 ba mươi bốn độ.
Riêng một số nơi thuộc miền Đông Nam Bộ như Tây Ninh, Đồng Nai.
Có thể xấp xỉ ngưỡng nắng nóng với nhiệt độ ban trưa ở ngưỡng là 35 độ.